Vậy đâu là sự thật?
Bài viết có tiêu đề.
Sự thật về cái gọi là Việt Nam đàn áp tự do tôn giáo của tác giả Nguyễn Phú Hưng.
Đăng trên tạp chí Quốc phòng Toàn dân sẽ giúp chúng ta hiểu sâu hơn về vấn đề này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Tự do tôn giáo được xem xét dưới nhiều góc độ.
Dưới góc độ pháp lý, tự do tôn giáo là một khái niệm để chỉ quyền tự do theo đạo.
Tự do bỏ đạo, tự do đổi đạo, tự do thể hiện.
Và thực hành đức tin của mình, tự do trong sinh hoạt tôn giáo, v.v.
Đây không chỉ là quyền của cá nhân tín đồ chức sắc.
Mà còn là quyền của các tổ chức tôn giáo có tư cách pháp nhân.
Cũng từ phương diện pháp lý cho thấy.
Ở bất cứ quốc gia nào, quyền tự do tôn giáo hay bất cứ một quyền dân sự hay chính trị nào khác.
Cũng đều phải diễn ra trong khuôn khổ pháp luật.
Không có tự do vô chính phủ, tự do vô nguyên tắc, tự do một cách tuyệt đối.
Điều 18 Công ước Quốc tế về các quyền dân sự và chính trị nêu rõ.
Quyền tự do của cá nhân thể hiện tôn giáo hay tín ngưỡng của mình.
Chỉ phải chịu các giới hạn, chẳng hạn như các giới hạn được luật pháp quy định.
Và các giới hạn cần thiết để bảo vệ an toàn, trật tự, sức khỏe xã hội.
Hay tinh thần hoặc các quyền cơ bản và quyền tự do của những người khác.
Như vậy, quyền tự do tôn giáo hay bất cứ một quyền nào khác.
trên phương diện tôn giáo tư do của cá nhân thể hiện tôn giáo hay tín ngưỡng của mình

Quyền tự do tôn giáo là vấn đề có tính lịch sử.
Nghĩa là nó phụ thuộc vào từng thời điểm lịch sử cụ thể ở từng quốc gia.
Gắn với một thể chế chính trị xã hội và điều kiện kinh tế văn hóa xã hội cụ thể nhất định.
Không thể tồn tại một khái niệm quyền tự do tôn giáo chung chung trừu tượng.
Mà lại không gắn với một bối cảnh và thực thể nhất định.
Điều này khẳng định rằng không thể đem giá trị, quan niệm.
Về tự do tôn giáo ở một quốc gia này để áp dụng hay đo lường.
Đánh giá mức độ quyền tự do tôn giáo ở một quốc gia khác.
Tất nhiên trên phương diện khoa học, chúng ta vẫn có thể đem ra so sánh phân tích và đối chiếu.
Nhưng trên phương diện quan hệ đối ngoại giữa các quốc gia.
Các thể chế chính trị bình đẳng độc lập.
Thì không thể đem tiêu chuẩn về tự do tôn giáo ở quốc gia này.
Để áp đặt lên một quốc gia khác và buộc các quốc gia khác phải tuân theo.
Thực tế các tôn giáo ở Việt Nam hiện nay.
Cho thấy rất rõ ràng chính sách nhất quán của nhà nước ta là tôn trọng.
Và bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của công dân.
Các tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật.
Bất cứ tổ chức hay cá nhân nào cũng không được phân biệt đối xử.
Vì lý do tín ngưỡng tôn giáo hay vi phạm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của công dân.
Đồng thời không được lợi dụng quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo để phá hoại hòa bình.
Độc lập thống nhất đất nước, kích động bạo lực hoặc tuyên truyền chiến tranh.
Tuyên truyền trái với pháp luật, chính sách của nhà nước.
Chia rẽ nhân dân, chia rẽ các dân tộc, chia rẽ tôn giáo, gây rối trật tự công cộng.
Xâm hại đến tính mạng, sức khỏe, nhân phẩm, danh dự, tài sản của người khác.
Cản trở việc thực hiện quyền và nghĩa vụ công dân.
Hoạt động mê tín dị đoan và thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Đó là chính sách rất đúng đắn, rõ ràng và nhất quán của Đảng và nhà nước ta.
Trên thực tế, đời sống tín ngưỡng tôn giáo ở Việt Nam hiện nay khá sôi động.
Và đa dạng, với nhiều hình thức sinh hoạt tín ngưỡng tôn giáo khác nhau.
Nhiều tổ chức tôn giáo và mô hình tổ chức khác nhau.
Các tôn giáo đều tôn trọng lẫn nhau, hoạt động trong khuôn khổ hiến pháp và pháp luật.
Đại bộ phận chức sắc tín đồ sống phúc âm trong lòng dân tộc, tốt đời, đẹp đạo.
Tín đồ gương mẫu cũng là công dân gương mẫu.
Thế nhưng một bộ phận nhỏ chức sắc và tín đồ một số tôn giáo lại không nhận ra thực tế này.
Với nhiều tham vọng chính trị và bị lôi.
Kéo, kích động của các thế lực thù địch.
Dẫn đến có những hành động cực đoan quá khích chống lại chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước về tôn giáo nói riêng và trên các lĩnh vực nói chung.
Họ lợi dụng tôn giáo, quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo để kích động và tiến hành.
Các hoạt động chống chính quyền và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Dưới chiều bài đấu tranh cho tự do tôn giáo, dân chủ, nhân quyền.
Liên kết và phụ họa với các thế lực thù địch.
Các phần tử phản động chống đối ở cả trong và ngoài nước để hoạt động chống phá.
Từ thực tiễn nêu trên, cần có một cái nhìn khách quan và toàn diện rằng.
Quyền tự do tôn giáo ở Việt Nam hiện nay luôn được đảm bảo và ngày càng được cải thiện.
Theo xu thế phát triển của đất nước và của thời đại.
Chức sắc và tín đồ các tôn giáo đều được tự do sinh hoạt.
Tự do thực hành các lễ nghi tôn giáo, biểu hiện đức tin.
Được tạo điều kiện cho mở mang cơ sở vật chất, tu sửa nơi thờ tự.
Được mở các trường đào tạo những người hoạt động tôn giáo chuyên nghiệp.
Đáp ứng nhu cầu phát triển của giáo hội, phù hợp với trình độ phát triển của xã hội.
Được nhà nước tạo điều kiện cho mở rộng, phát triển các quan hệ giao lưu quốc tế, v.v.
Ở Việt Nam, không có chuyện kỳ thị phân biệt đối xử vì lý do tín ngưỡng tôn giáo.
Hay vi phạm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo trong khuôn khổ pháp luật.
Dư luận tuyệt đại đa số chức sắc, tín đồ đều cho rằng.
Chính sách pháp luật về tôn giáo của nhà nước Việt Nam là đúng, phù hợp.
Không có cản trở nào trong các hoạt động và sinh hoạt tôn giáo của họ.
Thậm chí họ còn được chính quyền các cấp rất quan tâm, thăm hỏi, động viên trong các dịp lễ Tết.
Và được tạo điều kiện thuận lợi trong các hoạt động tôn giáo.
Chỉ có một bộ phận rất nhỏ chức sắc tín đồ một số tôn giáo và báo cáo của Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ cho rằng.
Ở Việt Nam người dân không được hưởng quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Không có tự do tôn giáo.
Nhà nước ta đàn áp tự do tôn giáo.
Đây là nhận thức rất sai lệch, mang mục đích chính trị chứ không phải là tôn giáo thuần túy.
Nói cách khác, đây là hoạt động lợi dụng vấn đề tự do tôn giáo để chống Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đó mới là sự thật của cái gọi là Việt Nam đàn áp tự do tôn giáo.
Thời gian qua, ở nước ta đã diễn ra nhiều sự kiện quốc tế quan trọng.
Khẳng định uy tín ngày càng lên cao của Việt Nam trên bình diện quốc tế.
Thu hút sự quan tâm của dư luận thế giới.
Đó là ngày 7 tháng 6 năm 2019, tại phiên bỏ phiếu chọn ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an.
Do Đại hội đồng Liên Hợp Quốc tổ chức, Việt Nam được bầu với số phiếu tín nhiệm rất cao, 192 trên 100.
Ngày 20 tháng 6 năm 2019, tại phiên họp của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc tổ chức ở Geneva, Thụy Sĩ.
Với sự chứng kiến của đại diện 192 nước thành viên Liên Hợp Quốc.
Các tổ chức quốc tế và tổ chức phi chính phủ, Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc đã thông qua báo cáo về tình hình đảm bảo quyền con người tại Việt Nam chu kỳ 2.
Trong khuôn khổ cơ chế rà soát định kỳ phổ quát UPR.
Các sự kiện này cho thấy nỗ lực của Đảng, Nhà nước Việt Nam trong việc chăm lo đời sống người dân.
Phát triển đất nước cũng như tích cực cùng nhân loại xây đắp củng cố hòa bình trong khu vực và trên thế giới.
Xây dựng quan hệ bình đẳng cùng có lợi giữa các quốc gia để cùng phát triển.
Từ tinh thần trách nhiệm, thái độ nghiêm túc của Việt Nam trong nỗ lực tăng cường tạo điều kiện để nhân dân được thụ hưởng các quyền kinh tế xã hội.
Văn hóa, dân sự, chính trị theo các chuẩn mực quốc tế, nỗ lực hoàn thiện hệ thống pháp luật và các cơ chế chủ trương chính sách.
Người dân ngày càng được đảm bảo tốt hơn các quyền và tự do, trong đó có tự do tín ngưỡng tôn giáo, đời sống vật chất, tinh thần từng bước được nâng cao.
Báo cáo tự do tôn giáo của Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ công bố ngày 10 tháng.
Sáu vừa qua lại đưa ra những thông tin thiếu khách quan, sai lệch, vu cáo Việt Nam đàn áp tự do tôn giáo.
Thử hỏi, Việt Nam đàn áp tự do tôn giáo mà hiện nay có tới 43 tổ chức thuộc 16 tôn giáo được công nhận tư cách pháp nhân.
Cơ sở đào tạo tôn giáo thuộc Phật giáo, Công giáo, Tin lành, Phật giáo Hòa hảo.
Đến năm 2018, có 7.102 tổ chức cơ sở tôn giáo đang sử dụng tổng diện tích.
Hectare đất. Hiện có 12 báo, tạp chí liên quan đến tôn giáo, phần lớn các tổ chức tôn giáo đều có website riêng.
Trong 5 năm 2015-2019, có hơn 3.000 ấn phẩm tôn giáo đã được xuất bản với hơn 10 triệu bản in, hàng triệu đĩa CD, DVD về tôn giáo bằng nhiều ngôn ngữ.
Nhiều hoạt động tôn giáo quốc tế lớn được tổ chức ở Việt Nam như Đại lễ Phật đản Vê Sắc, 500 năm cải chánh đạo Tin lành, v v.
Điều đáng nói là tự do tôn giáo của các dân tộc thiểu số luôn được bảo đảm.
Năm 2017, Giáo hội Phật giáo Việt Nam xây dựng Học viện Phật giáo Nam Tông Khmer tại Cần Thơ.
Ở Bình Phước và Tây Nguyên, có 33 tổ chức, hệ phái, nhóm tin lành đang sinh hoạt tại 304 chi hội và hơn 1.300 điểm nhóm.
Ở Tây Bắc có 693 điểm nhóm tin lành, 8 hội thánh cơ sở được thành lập, nhiều điểm nhóm của người dân tộc thiểu số.
Theo Hội Thánh Lutheran.
Hội Liên hữu Baptist Việt Nam đã đăng ký sinh hoạt tập trung.
Các tổ chức tôn giáo được nhà nước công nhận và cấp đăng ký hoạt động đã xây dựng và thực hiện đường hướng hành đạo.
Đậm chất nhân văn tôn giáo và trách nhiệm với đất nước, dân tộc.
Cùng với phát triển về tổ chức, đăng ký hoạt động cho các tôn giáo đủ điều kiện, số lượng tín đồ và các hoạt động tôn giáo.
Cũng không ngừng gia tăng.
Tính đến tháng 9 năm 2019, Việt Nam có 25,1 triệu tín đồ, chiếm 27% dân số.
Chức sắc, 145.721 chức việc.
Các tổ chức tôn giáo ra đời, một mặt phản ánh sự quan tâm của nhà nước Việt Nam trong thực hiện nhất quán về quyền tự do.
Tín ngưỡng tôn giáo, mặt khác khẳng định Việt Nam không phân biệt giữa người có hay không có tín ngưỡng tôn giáo.
Không phân biệt hay kỳ thị bất kỳ tôn giáo nào, dù nội sinh hay được truyền từ nước ngoài, dù là tôn giáo đã ổn định lâu dài.
Hay mới được công nhận.
Cùng với đó, các hoạt động tôn giáo đa dạng sôi động diễn ra trên khắp cả nước, các cơ sở thờ tự của các tôn giáo khang trang.
Đời sống của tín đồ ngày càng sung túc.
Các ngày lễ trọng, lễ hội truyền thống của tôn giáo được tổ chức trang nghiêm, thu hút đông đảo không chỉ tín đồ mà cả quần chúng nhân dân tham gia như.
Lễ Phật đản của Phật giáo, lễ Giáng sinh, lễ Phục sinh của Công giáo và Tin lành, đại lễ Vía Đức Chí Tôn.
Lễ thượng ngươn của đạo Cao Đài, v v.
Nhiều cơ sở tôn giáo được chính quyền quan tâm cấp phép xây dựng, sửa chữa, nâng cấp, cải tạo, khang trang, đáp ứng nhu cầu chính đáng về nơi hành lễ của tín đồ và tổ chức tôn giáo.
Thông qua các hoạt động tôn giáo, hoạt động xã hội, chức sắc, nhà tu hành, tín đồ các tôn giáo nâng cao ý thức về quyền và nghĩa vụ công dân.
Phát huy giá trị đạo đức tôn giáo và đóng góp nguồn lực vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ đất nước, đấu tranh hiệu quả với các hoạt động lợi dụng tôn giáo.
Chia rẽ đoàn kết tôn giáo, đoàn kết dân tộc và luận điệu vu cáo Việt Nam vi phạm tự do tôn giáo.
Thực tế đó cho thấy, sự thật về cái gọi là Việt Nam đàn áp tự do tôn giáo của báo cáo tự do tôn giáo mà Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ đưa ra là không có cơ sở.
Và không phù hợp với bước tiến tích cực trong quan hệ Việt Nam và Hoa Kỳ thời gian qua.
Đồng thời không phù hợp với nguyên tắc được xác định trong tuyên bố chung về tầm nhìn quan hệ Việt Nam-Hoa Kỳ công bố năm 2000.
Việc thực hiện tốt, đầy đủ và không ngừng làm sâu sắc, phong phú thêm quan hệ đối tác toàn diện trên nguyên tắc tôn trọng độc lập chủ quyền.
Thể chế chính trị và không can thiệp vào công việc nội bộ của nhau là cơ sở để xây dựng lòng tin, tiến tới đưa quan hệ phát triển lên một tầm cao mới.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài viết đăng trên tạp chí Quốc phòng Toàn dân có tiêu đề Sự thật về cái gọi là Việt Nam đàn áp tự do tôn giáo. Trong bài viết này, tác giả Nguyễn Phú Hưng đã đưa
Ra những bằng chứng hùng hồn, vạch trần những nhận định sai.